Thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tiếp xảy ra những vụ cướp manh động và táo tợn gây xôn xao dư luận.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh bắt giữ các đối tượng.
Chiều ngày 17 tháng 7 năm 2023, một vụ cướp táo tợn xảy ra trên phố Ngô Quyền, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ngay sau đó, đối tượng đã bị người dân khống chế và bàn giao cho công an phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Công Xuân, sinh năm 1989, quê ở Bình Xuyên, Vĩnh Phúc. Nguyên nhân là do túng thiếu tiền. Tôi đang ngồi uống nước thì thấy có hai người phụ nữ bước từ.
Trong tiệm vàng đi ra thì trên tay cầm một cái túi xách, thì là hai người phụ nữ ngồi ở trên xe đạp điện. Thì tôi thấy như vậy thì tự nhiên trong đầu tôi nảy sinh ý định là giật cái túi xách đó. Cũng trong ngày 17 tháng 7 năm 2023, người dân xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Phát hiện một thi thể nam giới đã tử vong với nhiều vết thương trên người.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Đông Anh xác định đây là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi vấn giết người, cướp tài sản nên đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tp Hà Nội tiến hành điều tra làm rõ.
Sau 30 giờ khi vụ án xảy ra, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng là Lê Văn Công, sinh năm 1990.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng ở thôn Nhuế, xã Kim Trung, huyện Đông Anh. Chỉ có kế hoạch của em chỉ là giết người và cướp của thôi. Bất chợt thôi, tại vì Grab với cả xe thiết thì nhiều lắm ạ. Thì em đi một dạo thì em bất chợt thì em làm luôn.
Qua hai vụ việc trên cho thấy, hành động của các đối tượng đều rất manh động và liều lĩnh.
chúng bắt chấp tất cả để tham gia
Để thực hiện hành vi phạm tội. Song với sự vào cuộc nhanh chóng kịp thời của lực lượng công an.
Các đối tượng lần lượt đã bị bắt giữ, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Về thực tế về nhân thân và lai lịch của đối tượng thì đã được cơ quan cảnh sát điều tra là xác minh triệt để.
Đối tượng thì không có bệnh lý gì về thần kinh cũng như về các bệnh lý khác.
Đối tượng thì bước đầu thì cũng khai nhận một số tình tiết là rất là phù hợp với nội dung vụ án.
Tuy nhiên thì cũng có những cái đối tượng thể hiện ra cái việc là giống với cả bệnh lý.
Để nhằm tạo ra cái vỏ bọc cho mình để lấy được những cái sự khoan hồng của pháp luật.
Thủ đoạn của đối tượng đánh giá là rất là tinh vi và có sự chuẩn bị trước và có tự thông thuộc địa bàn.
Nên là mới điều bị hại đến cái nơi vắng vẻ, ít người qua lại và lại gây án vào ban đêm.
Trước tình hình trên, để nâng cao công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình, không để tội phạm có điều kiện thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.